Ngày 5 tháng 10 tại thành phố Huế, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức hội nghị tập huấn tuyên truyền về biển đảo.
Bảo vệ chủ quyền Hoàng Sa và Trường Sa, tuyên truyền về chính sách pháp luật bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế cho đại diện Sở Thông tin và Truyền thông, Đài truyền thanh, truyền hình cấp huyện.
Phòng văn hóa thông tin cấp huyện của 11 tỉnh, thành phố, khu vực Bắc Trung Bộ và Duyên Hải miền Trung.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được thông tin về vị trí, tầm quan trọng của biển trong phát triển.
Kinh tế xã hội, lợi ích của việc khai thác, sử dụng bền vững tài nguyên và bảo vệ môi trường biển.
Những tác hại của việc khai thác hủy diệt tài nguyên biển, cơ sở pháp lý khẳng định chủ quyền Hoàng Sa.
Trường Sa của Việt Nam, thực thi chủ quyền ở Trường Sa, Hoàng Sa của nhà nước Việt Nam qua các thời kỳ.
Cả nước hiện có 12,3 triệu người lao động tham gia bảo hiểm xã hội, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 79,1% dân số.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức hội nghị tập huấn tuyên.
Truyền về chính sách, pháp luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế để người dân nắm rõ quyền và lợi ích của mình khi tham gia bảo hiểm.